Liên quan tới tình hình giữa Nga và Ukraine, trong một thông báo đưa ra mới đây.
Người phát ngôn của Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov cho biết hiện còn quá sớm để đề cập đến một cuộc gặp trực tiếp.
Giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp bên phía Ukraine là ông Volodymyr Zelensky.
Khi chưa có sự đột phá trong các cuộc hòa đàm.
Ông Dmitry Peskov khẳng định cho đến nay, các cuộc hòa đàm chưa có tiến bộ đáng kể nào.
Do đó, Tổng thống hai nước chưa có thỏa thuận nào để thông qua.
Theo ông, chỉ có thể thảo luận về cuộc gặp giữa hai tổng thống khi hai bên đã nhất trí với các kết quả đàm phán.
Hiện Nga và Ukraine đang tiến hành các cuộc đàm phán nhằm tiến tới chấm dứt xung đột.
Trong một động thái khác, Bộ Ngoại giao Nga ngày 21 tháng 3 đã triệu đại sứ Mỹ John Sullivan.
Để phản đối lời lẽ chỉ trích của Tổng thống Mỹ Joe Biden về nhà lãnh đạo Putin liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt.
Cho rằng những tuyên bố này đã đẩy quan hệ song phương bên bờ vực sụp đổ.